Trong thời gian qua, một trong những giải pháp trọng tâm mà huyện Phú Bình triển khai đó là tạo cơ chế thu hút những bạn trẻ được đào tạo bài bản, có trình độ chuyên môn về cống hiến cho quá trình phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Sinh năm 1993, anh Đỗ Văn An hiện là trưởng xóm trẻ tuổi nhất xã Nga My, huyện Phú Bình. Vốn là sinh viên chuyên ngành lịch sử Đảng của trường Đại học Khoa học tỉnh Thái Nguyên. Cuối năm 2015, anh được nhân dân tín nhiệm bầu làm trưởng xóm. Ban đầu, anh đã gặp rất nhiều trở ngại.

Và ngoài cái việc quy hoạch đấy thì thực tế thì chúng tôi là cử các đồng chí đi đào tạo, bồi dưỡng, bổ sung về mặt lý luận này, bổ sung về cái chuyên môn nghiệp vụ để là đáp ứng được cái công việc chuyên môn của từng lĩnh vực.
Trên toàn địa bàn huyện hiện có 263 người hoạt động không chuyên trách cấp xã, trong đó số lượng cán bộ dưới 35 tuổi chiếm 40%, có 40 người có trình độ đại học, cao đẳng, chiếm 15,2.
Về trình độ lý luận chính trị có 27 người có trình độ trung cấp, chiếm 10,2.
Để có được kết quả bước đầu như vậy, vấn đề lớn nhất đối với Phú Bình là phải giải quyết những khó khăn về vị trí việc làm để tạo ra cơ hội cho các bạn trẻ thử sức.
Đối với Phú Bình thì lúc đầu thì cơ bản là cũng khó khăn là cái tạo các cái vị trí để cho giúp cho cái đội ngũ cán bộ trẻ này có cái công việc cụ thể thì nó cũng có khó khăn.
Bởi vì là tất cả các cái vị trí là đều do các cái đội ngũ cán bộ quá độ trước đây người ta đang đảm nhiệm.
Thế cho nên là muốn để mà tạo cơ hội cho lực lượng lao động trẻ mới tốt nghiệp đại học ra trường, thanh niên trẻ thì cũng phải có cái tuyên truyền với vận động và cũng có những cái cơ chế để giúp cho cái đội ngũ cán bộ quá độ người ta nghỉ ngơi.
Cán bộ cơ sở nói chung và những người hoạt động bán chuyên trách nói riêng là đội ngũ có vai trò làm cầu nối giữa Đảng.

Họ là những người trực tiếp tuyên truyền, phổ biến, vận động và tổ chức nhân dân thực hiện đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước trên địa bàn dân cư.
Việc trẻ hóa đội ngũ này sẽ giúp Phú Bình nâng cao chất lượng hoạt động của hệ thống chính trị.